Gà Hồ được coi là giống gà quý hiếm đứng đầu trong năm giống gà tiến vua xưa kia ở nước ta.
Tại làng Lạc Thổ, thị trấn Hồ, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh hiện nay là nơi duy nhất chăn nuôi.
Bảo tồn giống gà quý có lịch sử từ hơn 600 năm này.
Toàn thôn Lạc Thổ có khoảng 300 hộ nuôi gà hồ, trong đó có 200 hộ nuôi theo thời vụ và 100 hộ nuôi thường xuyên.
Trong số 34 hộ tham gia hội gà hồ thì có 28 hộ nằm trong dự án của Viện Chăn nuôi Quốc gia.
Tổng số gà thuộc các hộ nằm trong câu lạc bộ thường xuyên duy trì là khoảng 1.000 con.
Bao gồm cả gà bố mẹ, gà con.
Các hộ nuôi gà hồ chủ yếu là những người đam mê, yêu quý giống gà quý hiếm này.
Đặc điểm của con gà Hồ là hình thức nó là cao trường, chân đậu lành, má mận hoặc má lĩnh, đây là gà trống.
Mái thì là má nhãn, má xẻ hoặc là má đất thó.
Còn đầu là đầu gọc, mào suýt, đuôi lơm.
Trọng lượng gà trống thì đạt từ 4 cân trở lên và gà mái phải từ 3 cân trở lên. Gà hồ có đặc điểm khi trưởng thành, gà mái đạt từ 3 đến 5 kg một con. Do trọng lượng của gà lớn, chậm chạp nên việc ấp trứng, nuôi con của gà mái rất vụng. Gà mái đẻ mỗi lứa từ 10 đến 14 quả. Việc ấp nở thường chỉ đạt từ 7 đến 8 con, thời gian nuôi lại dài. Việc sinh sản nhân giống.
Vì vậy, thời gian qua, tỉnh Bắc Ninh đã yêu cầu các sở ngành liên quan phối hợp với huyện.
Để có chính sách đặc thù hỗ trợ khuyến khích người dân chăn nuôi để bảo tồn và phát triển giống gà quý này.
Bảo tồn và phát triển cái giống gà Hồ của Thuận Thành, Bắc Ninh.
Hiện nay thì Ủy ban tỉnh cũng như là được sự chỉ đạo của Thường vụ Tỉnh ủy xây dựng cái đề án.
Bảo tồn phát triển cây giống gà Hồ.
Chúng tôi rất là hy vọng với cái đề án này thì gà hổ của Thuận Thành sẽ được bảo tồn và phát triển.
Theo người dân, tất cả người dân và những người nuôi gà đây muốn nhà nước quan tâm và hỗ trợ cho phần đất đai và chuồng trại.
Ví dụ mình muốn để nhân để có diện tích để nhân rộng con gà Hồ này ra, phát triển lên để phục vụ đủ nhu cầu thị trường.
Huyện Thuận Thành cũng mới thành lập một hợp tác xã chăn nuôi gà hồ với 9 hộ tự nguyện.
Hoạt động theo hai hình thức là nuôi bảo tồn gen, giữ gốc truyền thống và nuôi trang trại nhân giống F2 để làm thương phẩm.
Cục ứng dụng công nghệ khoa học của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn hiện cũng đang tiến hành hỗ trợ thụ tinh cho gà hồ.
Với những đặc điểm quý cả về nguồn gốc lẫn giá trị kinh tế, do đó gà Hồ cần được tiếp tục đẩy mạnh.
Bảo tồn và phát triển hơn nữa để thương hiệu gà Hồ trong thời gian tới được thị trường trong nước biết đến rộng rãi.